Với mục tiêu hạn chế tai nạn giao thông trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Ngoài tăng cường hệ thống biển báo sơn vạch kẻ đường.
Cục Đường bộ Việt Nam đã triển khai phân luồng hạn chế xe tải nặng.
Và xe khách dường nằm, xe khách trên 30 chỗ ngồi lưu thông.
Đến nay, giải pháp này đang phát huy được hiệu quả.
Giao thông trên tuyến cao tốc dần ổn định, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sáu năm lái xe dịch vụ, anh Trí đã không ít lần chở khách qua tuyến Cam Lộ La Sơn.
Nhưng khoảng 10 ngày trở lại đây, khi tuyến đường chính thức triển khai.
Hạn chế xe tải nặng, xe khách chở giường nằm và xe khách trên 30 chỗ ngồi.
Việc đi lại của anh đã thuận lợi và an toàn hơn nhiều. Từ ngày có cái phương án như vậy á, đỡ ức chế cho những cái phương tiện nhỏ chạy qua.
Khi triển khai phương án phân luồng hạn chế phương tiện.
Hệ thống biển báo đã được lắp đặt tại tất cả các nút giao với các tuyến đường kết nối vào cao tốc.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông cũng tăng cường lực lượng bố trí 3 tổ tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến.
Những cái thông tin mà người dân cung cấp vào cái số của điện thoại đường dây nóng của trung tâm chỉ huy.
Và từ đó chúng tôi cũng đã cử cái chốt gần nhất để có mặt kịp thời hỗ trợ các cái trường hợp mà gặp sự cố này.
Hoặc là những cái trường hợp mà ghi nhận vi phạm qua người dân cung cấp để xử lý.
Với những giải pháp đồng bộ, tình hình giao thông trên tuyến đã dần ổn định.
Những vụ việc gây mất an toàn đã được hạn chế.
Tuy nhiên cũng có ý kiến lo ngại khi áp dụng phân luồng như vậy.
Sẽ tăng nguy cơ ủn tắc và tai nạn giao thông trên quốc lộ 1.
Nhưng thực tế tại trạm thu phí Đông Hà, Quảng Trị này cho thấy.
Dù lượng phương tiện có tăng nhưng cũng chỉ trên dưới 1.000 xe một ngày đêm.
Có nghĩa là chỉ khoảng 10 đến 15%. Với áp lực lưu lượng như thế thì không có cái nguy cơ gây ùn tắc. Đối với vấn đề mất an toàn giao thông thì hiện tại chưa trên toàn tuyến chúng tôi đã.
Vẫn biết tăng phương tiện cũng đồng nghĩa với tăng thêm những rủi ro mất an toàn.
Nhưng rõ ràng sự ổn định về giao thông trên cả tuyến quốc lộ 1.
Và tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn cho thấy.
Phương án phân luồng là phù hợp và cần sự chia sẻ.
Từ các địa phương.
Giải pháp tình thế này cũng sẽ không kéo dài.
Hiện công tác chuẩn bị để đầu tư nâng cấp tuyến đường lên 4 làn xe.
Theo đúng quy hoạch cũng đang được gấp rút chuẩn bị.
Để có thể hoàn thành vào cuối năm sau.